Cuối giờ chiều ngày 17 tháng 8, tập đoàn TNT Group đã tặng cho Hải Dương trang thiết bị y tế hiện đại, hỗ trợ địa phương phòng chống dịch COVID-19.
Tập đoàn TNT đã trao tặng cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương hệ thống máy xét nghiệm Real Time PCR.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Hải Dương, hiện trên địa bàn tỉnh có khoảng hơn 5.000 người có tiếp xúc liên quan đến các bệnh nhân dương tính với COVID-19 cần lấy mẫu xét nghiệm.
Trong khi Hải Dương còn đang gặp khó khăn về hệ thống trang thiết bị y tế.
Sự hỗ trợ kịp thời nhanh chóng từ tập đoàn TNT đã bổ sung nguồn lực cho y tế địa phương, giúp sàng lọc phát hiện nhanh chính xác các ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, giúp Hải Dương sớm khoanh vùng khống chế, ổn định tình hình dịch bệnh.